Ngày 1 tháng 6, Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa phát hiện và bắt quả tang.
Một đối tượng có hành vi giả danh công an rồi đăng lên mạng xã hội.
Cụ thể vào tối ngày 31 tháng 5 năm 2022, Công an thành phố Cao Lãnh đã bắt quả tang đối tượng.
Nguyễn Văn Thuận sinh năm 1987, ngụ xã Ba Sao, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Đang có hành vi giả danh công an tại phòng thuê số 21 thuộc nhà trọ trên địa bàn phường 6 thành phố Cao Lãnh.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bộ quân phục công an nhân dân với cấp hàm đại úy.
Cùng nhiều giấy tờ thể hiện nội dung giả danh công an mà đối tượng Thuận ghi và các vật dụng khác có liên quan.
Qua làm việc, đối tượng Thuận khai nhận mua bộ quân phục công an nhân dân ở trên mạng.
Rồi đem về mặt và đăng trên các tài khoản cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Lãnh thông báo ai là bị hại của đối tượng Thuận.
Thì liên hệ với cơ quan công an gần nhất để.